Chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ phối hợp thực hiện.
Nhiều địa phương hạn chế các hoạt động vui chơi, giải trí, tụ tập đông người không cần thiết.
Nguy cơ cháy nổ tập trung chủ yếu ở các hộ gia đình, đặc biệt khi việc sử dụng nguồn nhiệt, nguồn điện.
Thắp hương thờ cúng, đốt vàng mã, phục vụ sinh hoạt trong dịp Tết cũng tăng cao.
Bởi vậy, mỗi hộ gia đình cần nâng cao cảnh giác, chủ động các biện pháp phòng ngừa và xử lý khi có sự cố xảy ra.
Tránh tâm lý chủ quan lơ là có thể dẫn đến cháy nổ với thiệt hại lớn về người và tài sản.
Nội dung sẽ có trong tiểu mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy nổ, sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Khoảng 10 giờ ngày 24 tháng 12, một đám cháy xuất phát từ căn hộ ở tầng 12 Block C, chung cư Techco.
Trên đường Phan Văn Hớn, phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Do vị trí cháy nằm trên cao nên người dân không thể tiếp cận.
tìm cách dập lửa tại chỗ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh điều nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Lực lượng chức năng đã tiếp cận bằng thang bộ, cứu được 6 người ra khỏi đám cháy, đưa xuống đất an toàn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do cháu bé 12 tuổi của gia đình tự đốt ghế sofa trong căn hộ gây cháy.
Ngày 27 tháng 12, anh Hồ Hữu Phước sinh năm 2000, trú tại huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Điều khiển xe tải chở theo 25 can dầu loại 30 lít để giao hàng.
Khi lưu thông đến địa bàn ấp 2 xã Khánh Hội, huyện U Minh thì phát hiện xảy ra cháy dữ dội ở khu vực chứa dầu.
Người dân xung quanh hỗ trợ dập lửa, nhưng vụ cháy đã khiến một người bị thương, bốn căn nhà ven đường bị thiêu rụi.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 0 giờ 30 phút ngày 27 tháng 12 tại ngôi nhà 3 tầng số 2A Triệu Quốc Đạt, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh.
Thanh Hóa. Nhận tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thanh Hóa đã điều động 3 xe chữa cháy, một xe bồn.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Sau gần 30 phút nỗ lực chữa cháy, lực lượng chức năng đã cơ bản khống chế được đám cháy.
Nhưng vụ cháy khiến ba người trong gia đình tử vong.
Ngôi nhà trên được chủ nhà sử dụng tầng 1 để kinh doanh bể cá cảnh và thiết bị bể cá.
Chiều tối ngày 30 tháng 12, kho chứa vải cạnh chợ Ninh Hiệp, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, Hà Nội bất ngờ xảy ra cháy lớn.
Xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ được điều động đến hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên, trời hanh khô cùng với kho toàn chứa vải vóc quần áo nên lửa lan mạnh, bốc cao cả chục mét.
Đến 21 h 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Rất may không có thiệt hại về người.
Song nhiều quần áo của các tiểu thương nhập về bán dịp Tết Nguyên đán đã bị thiêu rụi.
Quý vị, hầu như năm nào cũng vậy.
Thời điểm trước, trong và sau Tết Dương lịch.
Tình hình cháy nổ đều có diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là các vụ cháy tại các hộ gia đình gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Mà nguyên nhân xuất phát chủ yếu từ sự bất cẩn của người dân.
Trong sử dụng các nguồn nhiệt, nguồn điện, thắp hương thờ cúng, đốt vàng mã.
Và để chủ động, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an các đơn vị địa phương.
Đã tiến hành tập trung kiểm tra, rà soát và đánh giá việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Về đảm bảo an toàn cháy nổ tại các khu dân cư, hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Qua đó chỉ ra những tồn tại và yêu cầu chủ cơ sở có biện pháp khắc phục ngay.
Chấn chỉnh những thiếu sót có thể là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới cháy nổ.
Địa bàn tỉnh Gia Lai hiện có hơn 3.300 hộ có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Qua công tác giả soát kiểm tra cho thấy, công tác phòng cháy chữa cháy chưa được quan tâm đúng mức.
Tâm lý chủ quan lơ là rất phổ biến.
Hậu quả là các vụ cháy xảy ra gây thiệt hại lớn về tài sản.
Dạng sáng ngày 4 tháng 12 năm 2021, cháy xảy ra tại cửa hàng kinh doanh nội thất của gia đình anh Nguyễn Đình Trung.
Tổ 9, thị trấn Phú Thiện, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Đám cháy lớn thiêu rụi hoàn toàn hàng hóa trong cửa hàng nội thất rộng 300 m hai.
May mắn, 4 người trong gia đình kịp thời thoát thân.
Nhưng đám cháy bùng phát dữ dội xảy ra trong khu dân cư khiến người dân hoảng loạn.
Trước đó vào lúc 1 giờ sáng, tại cơ sở tư nhân rèm Màn Phượng thuộc phường Diên Hồng, thành phố Pleiku.
do ông Võ Quang Trương làm chủ cũng xảy ra cháy lớn.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ và xe chữa cháy được điều động đến hiện trường.
Lửa đó là nó tấp và nó nổ kính, tràn lửa vô và chạy ra ngoài lan can lầu ba.
Trong lúc Tuấn vẫn chuẩn bị nhảy xuống dưới đất rồi thì.
Thấy xe cứu hỏa, người ta chạy lại và kéo cái thang kéo lên để cho em thoát khỏi nơi nguy hiểm.
Gia đình thì cũng rất là sợ, sợ lửa nó bùng phát lên, rồi nó lây sang nhà hàng xóm.
Nhưng mà cũng may là lực lượng phòng cháy chữa cháy tích cực chữa cháy.
Do đó cái ngọn lửa đã được khống chế và đã bình yên trở lại.
Với các cơ sở nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh, việc tồn chứa hàng hóa khiến cho các vụ cháy.
Khi xảy ra thường có nguy cơ cháy lan nhanh chóng sang các hộ dân bên cạnh.
Nhiều vụ việc, đám cháy phát sinh từ khu vực sắp xếp, trưng bày hàng hóa.
Ở tầng trệt bùng lên các tầng trên.
Nếu ngôi nhà không có lối thoát nạn thứ hai, rất dễ xảy ra thương vong về người.
Hàng chục tỷ đồng thiệt hại sau mỗi vụ cháy như thế này.
Khiến cơ sở khó khăn trông chất khó khăn, đặc biệt là thời điểm dịch bệnh như hiện nay.
Đối với đám cháy này thì là cơ sở tồn chứa và bảo quản.
Rất nhiều các chăn ga gối nệm và các sản phẩm vật liệu rất là dễ cháy.
Khi đám cháy thì bùng phát rất là lớn.
Nếu không ngăn chặn cháy lan kịp thời thì đám cháy sẽ lan rộng ra các cái ngôi nhà xung quanh.
Và gây thiệt hại cực kỳ là lớn.
Chúng tôi đã nhanh chóng triển khai các biện pháp phòng chống cháy lan.
Tập trung lực lượng phương tiện để phá cửa ở nhà trình diện.
Và triển khai lực lượng vào bên trong để từng bước khống chế và dập tắt đám cháy.
Nguy cơ cháy nổ tại các hộ gia đình, đặc biệt là nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Đã được lực lượng chức năng thường xuyên cảnh báo.
Nhưng với nhiều chủ cơ sở.
Đó vẫn là câu chuyện biết rồi, khổ lắm, nói mãi.
Hậu quả là những vụ cháy trong khu dân cư vẫn xảy ra.
Và có xu hướng gia tăng thời điểm những tháng cuối năm.
Nguy hiểm hơn khi hầu hết các vụ việc xảy ra đều có nạn nhân mắc kẹt.
Công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Vì thế cũng khó khăn hơn rất nhiều.
Tuy được cơ quan chức năng kiểm tra hướng dẫn.
Nhưng về ý thức chấp hành của người dân.
Về công tác phòng cháy chữa cháy vẫn còn rất lơ là chủ quan.
Đặc biệt là những cái hộ kinh doanh, sản xuất kinh doanh.
Trong khu dân cư tập trung đông người.
Vẫn còn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ có thể xảy ra cháy nổ.
Bởi vì nhiều hộ kinh doanh các cái mặt hàng là vật liệu dễ cháy.
Nguy cơ có thể cháy rất là cao.
Kiểm tra tại các cơ sở thì hầu như cơ sở nào cũng có vi phạm.
Từ đầu tháng 4 năm 2021 đến nay.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Gia Lai.
Đã tiến hành kiểm tra định kỳ hơn 1.700 lượt cơ sở.
Qua đó phát hiện gần 3.600 thiếu sót.
45 lỗi vi phạm và nhiều cơ sở bị xử phạt.
Tuy nhiên, trong tình hình dịch bệnh.
Người dân gặp nhiều khó khăn.
Công tác tuyên truyền hướng dẫn vẫn là chủ yếu.
Công tác phòng cháy chữa cháy.
Bởi vậy, phụ thuộc nhiều hơn vào chính ý thức của người dân.
Công tác tự kiểm tra, tự phòng ngừa được khuyến khích.
công tác tiêu chuẩn đội hội la ngoại tra phục game

từ lúc mosha gọi cho công tác phòng cháy chữa cháy

Mình bỏ một mình. Để khi có cháy là.

Trong này mà xuất hiện cháy thì.
chị sợ là sợ chứ đâu phải không sợ đâu
Để đảm bảo công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy chặt chẽ hơn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiến hành bàn giao gần 500 cơ sở.
Thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy cho công an cấp huyện.
Bàn giao hơn 8.000 cơ sở kinh doanh thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Cho Ủy ban nhân dân cấp xã.
Trong đó có hơn 2.800 hộ gia đình có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Với điểm mới này, những cơ sở nhà để ở kết hợp sản xuất, kinh doanh hàng hóa.
Chất dễ cháy của hộ gia đình có tổng diện tích sản xuất kinh doanh dưới 300 m hai.
Sẽ được đưa vào diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Và như vậy, vai trò trách nhiệm của chính quyền cơ sở sẽ phải nâng cao hơn.
Không để xảy ra tình trạng nhìn thấy nguy cơ cháy nổ mà không kiểm tra xử lý kịp thời.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an.
Của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và chúng tôi đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Trình Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành cái quy định tạm thời về điều kiện an toàn phòng cháy cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình và gia đình ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Huấn luyện nghiệp vụ công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho lực lượng làm công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ công an cấp xã, cấp huyện.
Để từ đó triển khai sâu rộng xuống tận các.
Khu dân cư, hộ gia đình và gia đình ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Để từ đó họ có ý thức nâng cao trách nhiệm của mình trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chủ động mua sắm các trang thiết bị chữa cháy tại nơi kinh doanh.
Để xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Tây Nguyên đang cao điểm mùa hanh khô.
Nắng nóng kèm với gió lớn, nguy cơ xảy ra cháy nổ rất cao.
Thực tế cho thấy trong nhiều vụ cháy nhà dân.
Do thiếu kỹ năng xử lý và không có lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Nạn nhân bị mắc kẹt dẫn tới ngạt khói, khí độc và tử vong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đặc biệt lưu ý.
Mỗi hộ gia đình cần có sự chuẩn bị các phương án thoát nạn khi cháy xảy ra.
Những ngôi nhà chỉ có một lối thoát nạn hoặc cơi nới bằng lồng sắt, chuồng cọp đặc biệt nguy hiểm.
thiết bị điện tắt nguồn điện thiết bị điện không cần thiết trước khi đi ngủ và khi ra khỏi nhà

Và cứu nạn cứu hộ, quản lý chặt nguồn lửa, nguồn nhiệt, chất dễ cháy, kiểm tra khắc phục sơ hở, thiếu sót có thể dẫn đến cháy, sử dụng an toàn hệ thống điện, thiết bị điện, tắt nguồn điện, thiết bị điện không cần thiết trước khi đi ngủ và khi ra khỏi nhà, tổ chức tuần tra, canh gác 24/24 giờ, chuẩn bị lực lượng, phương tiện để chữa cháy kịp thời, có hiệu quả, tuyệt đối không đốt củi, than củi, than tổ ong trong phòng kín để sưởi ấm, vì rất dễ ngộ độc khí CO, gây tổn hại.
Hy vọng rằng với những nỗ lực trong công tác tuyên truyền hướng dẫn của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Sẽ có những chuyển biến rõ nét trong ý thức của người dân đối với việc chấp hành các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong mỗi hộ gia đình, để mỗi người trong chúng ta đều đón Tết trọn vẹn niềm vui, an toàn.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.